Bộ Y tế vừa có quyết định số 774 cho phép sản xuất đại trà bộ kit phát hiện SARS-CoV-2.
Nhằm phục vụ công tác sàng lọc bệnh nhân nghi nhiễm.
Đồng thời có thể xuất khẩu và hỗ trợ quốc tế trong việc phòng chống dịch COVID-19.
Bộ kit Real Time RT-PCR One Step do Học viện Quân y và Công ty Cổ phần Công nghệ Việt Á.
Phối hợp nghiên cứu, sản xuất và được kiểm định các tiêu chí độ nhạy, đặc hiệu, chính xác, độ lặp lại.
Kết quả cho thấy các tiêu chí tương đương bộ sinh phẩm do CDC Mỹ và Tổ chức Y tế Thế giới sản xuất.
Các tiêu chí này được kiểm định độc lập tại Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Đặc biệt, bộ kit được đánh giá trên các mẫu bệnh phẩm của bệnh nhân với 5 loại thiết bị phổ biến.
Ở các cơ sở y tế đều cho kết quả chính xác tin cậy tại tất cả các thiết bị và các lần thử nghiệm.
Vì vậy, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương khẳng định bộ sinh phẩm này được khuyến cáo sử dụng.
Để phát hiện SARS CoV 2.
Theo đó, Việt Nam trở thành một trong số ít nước có thể sản xuất được sản phẩm này.
Bên cạnh Tổ chức Y tế Thế giới, Nhật Bản, Đức, Trung Quốc và Mỹ.